Ngân hàng Nhà nước Việt Nam vừa ban hành văn bản gửi các đơn vị cung ứng dịch vụ thanh toán.
Ngân hàng Nhà nước chi nhánh cấp tỉnh thành phố yêu cầu tăng cường kiểm soát, giám sát hoạt động phát hành.
Và sử dụng thẻ tín dụng tại các đơn vị bán hàng hóa dịch vụ, chấp nhận thanh toán thẻ.
Nhưng không phát sinh mua bán hàng hóa dịch vụ.
Văn bản yêu cầu các đơn vị cung ứng dịch vụ thanh toán phải rà soát lại nội dung hợp đồng.
Sửa đổi hợp đồng đã ký, đặc biệt kiểm tra toàn bộ quy trình nội bộ, thủ tục.
Hồ sơ đăng ký phát hành và sử dụng thẻ ngân hàng, mở và sử dụng tài khoản thanh toán.
Theo đó, các thẻ tín dụng phải được quy định rõ về phạm vi sử dụng thanh toán tiền mua bán hàng hóa.
Dịch vụ và rút tiền mặt tại POS được lắp đặt tại các điểm giao dịch của tổ chức thanh toán thẻ.
Ngăn chặn hành vi lợi dụng thẻ tín dụng vào việc chuyển tiền, ghi có vào tài khoản thanh toán.
Thẻ ghi nợ hoặc thẻ trả trước của khách hàng hoặc bên thứ ba.
Các tổ chức trung gian thanh toán chịu trách nhiệm xây dựng tiêu chí lựa chọn đơn vị chấp nhận thẻ.
Để đánh giá phân loại các trường hợp có nhu cầu chấp nhận thẻ phù hợp với quy định pháp luật.
Về thanh toán giữa các tổ chức cung ứng dịch vụ thanh toán với tổ chức thẻ quốc tế.